Mặc dù bị đánh bại ở Syria và Iraq, nhóm khủng bố vẫn ẩn náu dọc theo biên giới Syria và một số khu vực sa mạc của Iraq, đồng thời vẫn là mối đe dọa an ninh nghiêm trọng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.